Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Lợi dụng nhu cầu đổi tiền mới vào dịp Tết Nguyên đán, các đối tượng lừa đảo sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để dẫn dụ nạn nhân đổi tiền trực tuyến, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vì vậy người dân cần hết sức cảnh giác để tránh sập bẫy lừa.
Hiện trên mạng xã hội có nhiều hội nhóm, dịch vụ đổi tiền lẻ với những lời mời chào hấp dẫn.
Có những hội nhóm lên tới cả chục ngàn thành viên tham gia.
Theo quảng cáo, khách hàng muốn loại tiền mới nào cũng có, đủ tờ, nguyên series, nguyên cọc.
Giao hàng nhanh, chi phí rẻ, thậm chí có thể chọn tiền số đẹp để làm quà tặng sinh nhật hay là lì xì dịp Tết.
Đại diện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Những dịch vụ đổi tiền lẻ, tiền mới trên mạng mang tính rủi ro rất cao.
Bởi các đối tượng có thể lợi dụng nhu cầu của người dân đang cần đổi tiền mới.
Nên có thể sử dụng tiền bất hợp pháp, không rõ nguồn gốc hay thậm chí là tiền giả để lừa người dân.
Vì vậy người dân cần nâng cao cảnh giác, cẩn trọng, tránh bị thiệt hại.
Việc giao dịch, trao đổi tiền cần thực hiện tại các điểm an toàn như tại ngân hàng.
Ngoài các đơn vị này, mọi hoạt động đổi tiền của cá nhân, tổ chức khác đều là bất hợp pháp.
Bất kỳ hành vi đổi tiền mới, tiền lẻ nhằm hưởng phần trăm chênh lệch.
Đổi tiền để thu lời đều là hành vi trái pháp luật và có thể bị xử phạt.